Một trong những mục tiêu được chính phủ đưa ra trong chương trình tiết kiệm chống lãng phí năm 2000.
Sẽ ban hành trong thời gian tới, đó là việc yêu cầu các bộ ngành địa phương nâng cao hiệu quả sử dụng nhà ở công vụ.
Trong đó thu hồi 100% nhà ở công vụ sử dụng không đúng mục đích.
Giao cho quan chức, cựu quan chức sử dụng không đúng tiêu chuẩn hoặc hết thời hạn.
Hoặc được sử dụng nhà ở công vụ theo quy định, đồng thời yêu cầu bộ ngành địa phương thực hiện mua sắm tài sản.
Theo đúng tiêu chuẩn, định mức và chế độ quy định, bảo đảm tiết kiệm hiệu quả.
Hạn chế mua sắm ô tô và các trang thiết bị đắt tiền, trừ xe chuyên dụng.
Trong quản lý sử dụng kinh phí chi thường xuyên.
Chính phủ yêu cầu hạn chế tối đa chi đi công tác nước ngoài, tổ chức hội họp và tọa đàm.